Xin chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên trong 3 ngày tới, ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ đạt từ 36 đến 39 độ, có nơi cao hơn.
Độ ẩm ban trưa giảm thấp chỉ từ 40 đến 55% nên sẽ càng tăng thêm cảm giác khô nóng.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 10 giờ sáng cho đến tận 19 giờ tối.
Tại phía Tây Bắc Bộ cũng duy trì tình trạng nắng nóng gai gắt đến đặc biệt gai gắt trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất ở trên khu vực sẽ là 36 ba mươi chín độ.
Riêng Lai Châu, Điện Biên có thể có mưa cục bộ vào đêm và sáng.
Nắng sẽ bớt gay gắt hơn với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở ngưỡng 32 cho đến 35 độ.
Với các tỉnh miền Trung, nơi chịu tác động mạnh mẽ của hiệu ứng phơn.
Nên nắng nóng xảy ra ở nơi đây với cường độ gay gắt và trên diện rộng.
Từ Thanh Hóa cho đến Phú Yên, nhiệt độ cao nhất là 37 bốn mươi độ.
Riêng tại khu vực vùng núi phía Tây có nơi cao hơn như là Quỳ Hợp, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Hương Khê Hà Tĩnh và Nam Đông Thừa Thiên Huế.
Các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, nắng nóng gay gắt sẽ xảy ra tại khu vực.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên với nhiệt độ cao nhất là 35 cho đến 38 độ.
Riêng với các tỉnh từ Khánh Hòa vào đến Bình Thuận, nắng nóng xảy ra sẽ bớt gay gắt hơn.
với nhiệt độ cao nhất là 33 cho đến 36 độ.
Chiều tối có thể xảy ra mưa rông cục bộ.
Do ảnh hưởng của gió Tây Nam với cường độ trung bình.
Nên tại khu vực Tây Nguyên vẫn tiếp tục có mưa rải rác về chiều tối.
Vùng mưa tập trung nhiều hơn ở khu vực phía Nam Tây Nguyên như tại Đắk Nông, Lâm Đồng.
Còn về nhiệt độ hầu như là ít biến đổi.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ khoảng 30 cho đến 33 độ.
Nam Bộ tiếp tục có mưa trong những ngày tới.
Lưu ý tại các tỉnh ven biển Nam Bộ như Cà Mau, Bạc Liêu, Kiên Giang và Sóc Trăng.
Có thể xuất hiện mưa vừa và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ổn định ở mức là 31 cho đến 34 độ vào lúc trưa và chiều.